Thưa quý vị, tới thời điểm hiện tại có tổng số 33 nạn nhân tử vong, gồm 17 nam, 15 nữ và một người chưa xác định giới tính.
Đó là thông tin được cung cấp tại buổi họp báo chính thức do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương tổ chức sáng nay.
Liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại quán karaoke An Phú thuộc phường An Phú, thành phố Thuận An.
Tại buổi họp báo, Đại tá Nguyễn Thanh Điệp, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, có tổng số là 33 nạn nhân tử vong, gồm 17 nam và 15 nữ, một người chưa xác định giới tính.
Đồng thời có 17 trường hợp bị thương, trong đó có 2 ca nặng, 15 ca nhẹ đã xuất viện hoặc điều trị ngoại trú.
Liên quan đến vụ cháy, một số phóng viên báo chí đặt câu hỏi liên quan đến công tác tiếp nhận và chữa cháy như thế nào.
Trả lời câu hỏi này, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Hết lại rồi ở trên cái sổ nhận tin báo cháy và đến thời điểm mất xe. Nhưng mà cái này cụ thể thì tôi sẽ thông tin sau, nhưng mà trong quá trình từ khi nhận xe, nhận tin xuất xe thì đến đám cháy thì khoảng hơn 5 phút. Đối với nội dung câu hỏi vì sao số người tử vong nhiều như vậy, điều kiện cơ sở kinh doanh, công tác phòng cháy chữa cháy có đảm bảo.
Cơ sở có lối thoát hiểm và khi phát hiện những người có mặt tại quán karaoke đã làm gì.
Với những nội dung trên, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên, Giám đốc Công an tỉnh thông tin. Đây là xảy ra chết 32 người. Nhưng ở đây Đây là xảy ra chết 32 người. Nhưng ở đây có một điều mà tôi nói là ngoài những

Nhân viên lôi vào trong phòng đóng cửa lại. Thế nhưng người ta nhân viên thoát ra rồi thì là cung cấp lại thông tin cho cơ quan công an là như vậy. Liên quan đến các trường hợp tử vong và bị thương, bác sĩ Huỳnh Minh Chín, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương thông tin.
Có 17 ca tử vong đã tiếp nhận, thì trong đó có 8 nam 9 nữ, thì 13 ca đã được gia đình nhận xác về.
Còn lại 4 ca thì phối hợp cùng công an gửi bệnh viện 175 để giám định cái ADN.
Còn đối với bệnh viện đa khoa tỉnh thì tiếp nhận.
Hai ca từ bệnh viện An Phú thì hiện tại thì tiên lượng hai ca này rất là dè dặt.
Sở Y tế đã trực tiếp chỉ đạo và phân công một phó giám đốc theo dõi và chỉ đạo khoa ngoại thần kinh.
Để hỗ trợ điều trị hai cái ca này và đem lại cái kết quả tốt nhất.
Đối với vụ án này, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án do cơ sở đã vi phạm về quy định phòng cháy chữa cháy.
Như vậy, tại buổi họp báo này, cơ quan chức năng tỉnh thông tin ban đầu.
Sau khi có kết luận điều tra, việc truy trách nhiệm thuộc về ai, tổ chức nào, đơn vị nào.
Xử lý trường hợp này ra sao sẽ được cơ quan chức năng làm rõ sau khi có kết quả điều tra và cung cấp tới các cơ quan báo chí.